Những ngày qua, thành phố Hải Phòng luôn quyết liệt, chủ động ngăn chặn và phòng chống dịch tả lợn châu Phi lây lan trên diện rộng.
Đồng thời các địa phương cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức để người dân hiểu về dịch bệnh này.
Thành phố yêu cầu các hộ tuyệt đối thực hiện nghiêm công tác khử trùng tiêu độc theo đúng hướng dẫn của cơ quan thú y.
Hạn chế di chuyển ra khỏi khu vực ổ dịch để tránh lây lan, yêu cầu lãnh đạo huyện, xã, thôn tăng cường công tác quản lý, giám sát ổ dịch.
Các cơ quan đơn vị chức năng bố trí đủ cán bộ tham gia trực chốt, kiểm soát chặt chẽ 24 trên 24 giờ việc vận chuyển lợn và sản phẩm từ lợn ra vào thành phố.
Tích cực phun thuốc khử trùng tiêu độc để bảo đảm an toàn đối với các xe vận chuyển lợn đủ điều kiện lưu thông.